Tại Hà Nội trong sáng nay cũng đã đón những vị khách quốc tế đầu tiên đến với thủ đô trong năm 2020 tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Vị khách đầu tiên đặt chân tới thủ đô mang quốc tịch Pháp đi chuyến bay VN 18.
Phát biểu tại lễ đón, các du khách Pháp bày tỏ niềm vinh dự khi trở thành những vị khách đầu tiên tới Hà Nội trong năm mới.
Thông qua việc tổ chức lễ đón vị khách quốc tế đầu tiên đến Hà Nội, ngành du lịch thủ đô muốn gửi tới du khách thông điệp về một Hà Nội an toàn, thân thiện và mến khách.
Trong năm 2020, Hà Nội sẽ phấn đấu đón gần 32 triệu lượt khách, tăng 10,2% so với năm 2019.